Ngày 16 tháng 1, Thượng viện Mỹ đã nhanh chóng thông qua thỏa thuận thương mại Bắc Mỹ mới.
Phiên bản mới của Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA trong ngày 16 tháng 1 sau nhiều lần trì hoãn.
Đây được coi là một thắng lợi đối với Tổng thống Donald Trump trong bối cảnh ông đang đối mặt với một phiên luận tội.
Thỏa thuận thương mại với Mexico và Canada sẽ được coi là chiến thắng lớn của ông Donald Trump.
Vào tháng đầu tiên của năm mà ông sẽ tái tranh cử tổng thống.
Trước đó, ngày 19 tháng 12 năm 2019, Hạ viện Mỹ đã thông qua USMCA với 385 phiếu thuận và chỉ có 41 phiếu chống.
Sau khi Đảng Dân Chủ và chính quyền Tổng thống Trump đạt được thỏa thuận sửa đổi USMCA.
Các điều khoản về lao động, môi trường và giá dược phẩm tại Mỹ.